Sáng 13 tháng 4 trên tỉnh lộ 725, đoạn qua thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Xe chở alumin bất ngờ mất lái, lao sang trái tông gãy cột điện rồi lật nghiêng.
Vụ tai nạn khiến lái xe tử vong trong cabin.
Đáng nói đây không phải là vụ tai nạn đầu tiên tính từ năm 2014 đến nay.
Tại khúc cua dốc này đã xảy ra 4 vụ lật xe chở alumin.
Trong đó có hai vụ làm hai người chết và một vụ làm sập ba căn nhà của người dân.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, xe đầu kéo biển kiểm soát 37C 18221 kéo rơ móc biển kiểm soát 37R 01141 của công ty Thuận Phong.
Do lái xe Trần Hoài Thanh, 30 tuổi, ngụ ở Đồng Nai, điều khiển, chở alumin.
lưu thông hướng từ nhà máy bauxit Tân Rai, huyện Bảo Lâm ra quốc lộ 20.
Khi đến khúc cua trên dốc Lâm Trường thuộc thị trấn Lộc Thắng, bất ngờ lao sang trái lật nghiêng.
Tại hiện trường, cabin xe biến dạng, lái xe tử vong tại chỗ.
Theo người dân địa phương, vị trí xảy ra tai nạn được gọi là khúc cua tử thần.
Qua thống kê cho thấy, từ năm 2014 đến nay, tại đây đã xảy ra 4 vụ lật xe chở alumin.
khiến hai người chết, làm sập ba căn nhà của người dân.
Nguyên nhân tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.